Vào lúc khoảng 14 giờ chiều nay 1 tháng 7, tại khu vực rừng nguyên liệu của người dân khu phố Trà Cai.
Thuộc địa bàn phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã xảy ra cháy lớn.
Lực lượng chức năng đã huy động hai xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Tuy nhiên, thời tiết nắng nóng với gió thổi mạnh đã khiến đám cháy lan nhanh, gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Đến 15 h 30 phút chiều nay đám cháy mới được khống chế.
Theo thống kê ban đầu, đã có gần 4 hecta rừng keo của người dân địa phương đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân xảy ra vụ cháy vẫn đang được điều tra làm rõ.